Đấu tranh với tội phạm buôn bán, vận chuyển trái phép chất ma túy chưa bao giờ là dễ dàng.
Mà đây chính là cuộc chiến trường kỳ, gian nan, vất vả.
Không chỉ dùng sức mà những cán bộ chiến sĩ còn phải có một tư duy nhạy bén.
Để đấu trí với những chiêu trò danh ma, xảo quyệt của đối tượng.
Vào tháng 12 năm 2000.
Lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã phá được một chuyên án mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 20 bánh heroin cùng 400 viên ma túy tổng hợp.
Vụ án có số lượng ma túy lớn nhất ở thời điểm đó.
Là minh chứng rõ nét nhất cho sự khó khăn, thử thách của cuộc chiến chống tội phạm ma túy này.
Những tình tiết về quá trình gian nan phá án.
Qua lời kể của các cán bộ điều tra viên và các chiến sĩ trực tiếp tham gia đánh án.
Sẽ cho chúng ta biết được cuộc chiến cam go của những người lính trên mặt trận đấu tranh.
Với những kẻ gieo rắc cái chết trắng.
Yên Bái là tỉnh miền núi phía Bắc nằm ở trung tâm vùng núi và trung du Bắc Bộ Việt Nam.
Trong khi đó, trình độ dân trí không đồng đều.
Nhiều vùng đồng bào còn những tập tục lạc hậu.
Nhận thức về pháp luật còn hạn chế.
Vì vậy, Yên Bái trở thành địa bàn thuận lợi.
Để các đối tượng lợi dụng buôn bán, vận chuyển trái phép.

và bộ công an làm nhiệm vụ

Đầu và kế hoạch hoạt động của chúng, ban chuyên án đã báo.
Cáo với ban giám đốc để lên kế hoạch tóm gọn các đối tượng khi vận.
Truyền. Đối với những người làm án, tính thời điểm là đặc.
bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ
làm nhiệm vụ cũng như người dân
Chính xác nhất. Tuy nhiên, khó khăn nhất trong.
Quá trình đấu tranh với tội phạm ma túy là việc chúng nhận thức rất rõ về hành vi phạm tội của mình. Nếu bị bắt, chúng sẽ chịu mức án rất cao.
nhanh chóng đấu tranh với đua

Các địa bàn như địa bàn tỉnh Yên Bái, đặc biệt ở những tội phạm ma túy ở những địa bàn nóng phức tạp như là xã Lóng Luông của huyện Vân Hồ.
Hoặc là xã kia của Mai Châu thì lại càng càng càng khó khăn, vất vả và nguy hiểm. Nhận thức được vấn đề này thì ngay.

các lực lượng đấu tranh chuyên án là một trong những lực lượng đấu tranh chuyên án
chúng tôi đã trưng tập một số đồng chí cán bộ chiến sĩ của công an tp vân bái
Chuyên án này thì chúng tôi đã phải trưng tập một số đồng chí cán bộ chiến sĩ của công an thành phố Yên Bái.
Rồi là phòng cảnh sát cơ động.
Để thực hiện cái kế hoạch đấu tranh phá án.
Vì là cái lực lượng để chúng tôi giải.
Theo cái cung đường mà đối tượng vận chuyển ma túy.
Thì một con đường rất là dài.
Đòi hỏi rất là nhiều lực lượng.
Để có thể là tham gia các nhiệm vụ.
Do vậy là chúng tôi đã huy động.
Trong số cán bộ chiến sĩ.
Trong cái chuyên án này.
Với hơn 30 cán bộ chiến sĩ.
Trong cái giai đoạn phá án.
Đây là một chuyên án lớn.
Sau khi đã nghiên cứu kỹ hoạt động của đối tượng.
Cũng như quãng đường mà đối tượng có thể di chuyển.
Ban chuyên án đã chia làm 4 mũi.
Tổ chức các chốt chặn bắt giữ đối tượng.
Một mũi là chốt chặn tại huyện Thanh Sơn, Phú Thọ.
Hai tổ, mỗi tổ mai phục.
Tại địa bàn thị trấn nông trường Trần Phú.
Và xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn.
Tổ còn lại chốt chặn.
Tại xã Vân Hội, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Để tránh việc đối tượng đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Ban chuyên án còn huy động thêm lực lượng trinh sát.
Mật vụ ở các tuyến đường lẫn từ Sơn La sang Yên Bái.
Để không làm mất dấu đối tượng.
Khi thực hiện kế hoạch vây bắt đối tượng.
Thì chỉ đạo là chuẩn bị công cụ phương tiện.
Là mặc áo giáp.
Chống.
Để đảm bảo cho an toàn.
Cho lực lượng tham gia.
Khi mà đối tượng có súng.
Để chống trả lại lực lượng chức năng.
Và cũng áp dụng các biện pháp.
Nghiệp vụ để xác định.
Xem là đối tượng.
Đi có mang theo vũ khí hay không.
Để có một.
Phương án đấu tranh.
Cho nó phù hợp.
Đảm bảo an toàn cho lực lượng.
Tham gia cũng như.
Các lực lượng khác.
Khi mà có thông tin về đối tượng.
Thì chúng tôi phải phối hợp.
Rất nhiều đối với lực lượng.
Ví dụ như là một là công an tỉnh Yên Bái.
Phòng ma túy công an tỉnh Yên Bái này.
Rồi các phòng ban nghiệp vụ trong công an tỉnh này.
Rồi cũng như là công an các huyện.
Ví dụ như huyện Trạm Tấu này.
Công an huyện Văn Chấn này.
Rồi đối với các công an các tỉnh bạn.
Ví dụ như công an tỉnh Hòa Bình này.
Và công an tỉnh Sơn La này.
Công an huyện Lóng Luông này.
Rất nhiều cái đơn vị.
Và đối với các cục nghiệp vụ.
Thì chúng tôi phải phối hợp với.
Cục lúc đó gọi là C04.
Để mà thu thập tất cả các thông tin.
Từ cái việc đó thì phải áp dụng đồng bộ.
Thì mới thu thập được.
Mới thành công được chuyên án.
Khi các đối tượng thông báo cho nhau.
Chuyến hàng di chuyển.
Cũng là lúc các đồng chí trong ban chuyên án.
Sẵn sàng vào vị trí như kế hoạch đã đặt ra. Đúng như dự đoán, Giang Ác.
khi các đối tượng thông báo cho nhau chuyến hàng di chuyển

Động của đối tượng là nó rất là tinh vi. Đấy.
khi các đối tượng thông báo cho nhau chuyến hàng di chuyển
Trấn Yên thì lại ngược vào địa bàn huyện Văn Chấn. Thì trước những cái diễn biến mà khi mà thu thập thông tin.
Được rằng là xác định đối tượng đã thay.
đối tượng thông báo cho nhau chuyên hàng di chuyển

toàn bộ di biến động của đối tượng lúc này đều nằm trong tầm ngắm của các trinh sát

mà những tuyến đường mà trước đây đối tượng

Thì chúng tôi đã bắt giữ đối tượng Giàng A Đua ở một vị trí cách rất xa đối với Mùa Thị Sao.

Đã được tuyên. Đó là kết cục bi thảm cho những kẻ liều mình vì ma túy. Chuyên án cũng là chiến công rực rỡ của các chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái trong cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
mà sau đó thì chúng đi dọc theo bờ sông hồng lên
địa bàn ngã ba vân hội huyện trấn yên

thì trước những diễn biến mà khi mà thu thập thông tin được rằng là xác định đối tượng đã thay đổi tuyến đường đi

để nhanh chóng để có thể là theo hóa được đối tượng
để mà cũng như là làm sao mà nắm được tình hình hoạt động của đối tượng
Dấu vết từ các chuyên án đã từng khám phá. Mặt khác, trinh sát ngoại tuyến cải trang thâm nhập vào các.

Vận chuyển đến tiêu thụ và hệ thống đại lý cấp 1 ở dưới. Sau đó thì làm rất.